Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, sau một thời gian ngắn mở lại các hoạt động vận tải hành khách.
Thì trong tình hình mới hiện nay, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Hàng loạt địa phương đã quyết định tạm dừng hoạt động vận tải hành khách đi đến một số địa bàn đang có dịch.
Vậy những địa phương nào chính thức cho dừng vận tải liên tỉnh? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Với diễn biến dịch COVID-19 trên nhiều địa bàn tỉnh, thành phố ngày càng căng thẳng.
Các ca mắc mới tăng liên tục hàng ngày.
Một số địa phương như Sơn La, Hưng Yên, Bắc Giang, Lai Châu, Lào Cai.
Đã có thông báo về việc tạm dừng hoạt động vận tải hành khách.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm từ các địa bàn có dịch covid mười chín vào tỉnh Sơn La.
Sở Giao thông Vận tải Sơn La đã ban hành quyết định tạm dừng hoạt động vận tải hành khách đi đến tỉnh Hưng Yên và ngược lại.
Theo đó, từ giờ ngày 5 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe ô tô theo tuyến cố định, xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi đi đến địa bàn tỉnh Hưng Yên và ngược lại.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Sơn La đã ban hành quyết định tạm dừng hoạt động vận tải hành khách đi đến địa bàn có dịch COVID-19.
Thuộc tỉnh Hà Giang và Phú Thọ.
Cụ thể, từ ngày 2 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Tạm dừng hoạt động vận tải hành khách bằng xe hợp đồng, xe taxi, xe du lịch từ Sơn La đi đến các địa bàn.
Gồm xã Thục Luyện, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ, địa bàn thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang và ngược lại.
Cả hai công văn đều trừ các trường hợp đặc biệt vì lý do công vụ, xe vận chuyển phục vụ phòng chống dịch.
Và các trường hợp cần thiết khác được phép của cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hưng Yên cũng đã có thông báo về việc khẩn trương triển khai các biện pháp kiểm soát.
Khống chế dịch bệnh COVID-19 trong hoạt động vận tải trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 5 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới, trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Tạm đóng cửa các bến xe khách, bến khách ngang sông, tạm dừng hoạt động các tuyến xe khách cố định, hợp đồng, du lịch, xe buýt liên tỉnh, nội tỉnh và xe taxi.
Riêng đối với các phương tiện vận tải khách liên tỉnh trên tuyến cố định theo quy hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Có hành trình đi qua tỉnh không được dừng, đỗ, đón trả khách trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Đối với hoạt động vận chuyển công nhân, chuyên gia bằng xe ô tô, thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đối với vận tải hàng hóa, hoạt động bình thường, lái xe, người đi theo xe phải đáp ứng các yêu cầu theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
và các quy định phòng chống dịch của UBND tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh Bắc Giang từ ngày 4 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới, tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe ô tô.
Trên địa bàn thị trấn Bố Hạ, huyện Yên Thế, xã Thượng Lạn, xã Quang Châu và xã Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trừ xe công vụ, xe chở người đi cách ly và các trường hợp đặc biệt khác theo chỉ đạo của Ban nhân dân tỉnh.
Các xe vận tải hành khách có hành trình bắt buộc đi qua địa bàn các xã, thị trấn nêu trên không được dừng đỗ, đón trả khách.
Tại địa bàn đã có quy định cấm tạm dừng.
Tại Hưng Yên, từ ngày 5 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới, trên địa bàn tỉnh tạm đóng cửa các bến xe khách, bến khách ngang sông.
Tạm dừng các hoạt động tuyến khách cố định, hợp đồng, du lịch, xe buýt liên tỉnh, nội tỉnh và xe taxi.
Riêng đối với các phương tiện vận tải khách liên tỉnh trên tuyến cố định theo quy hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Có hành trình đi qua tỉnh không được dừng, đỗ, đón trả khách trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Đối với hoạt động vận chuyển công nhân, chuyên gia bằng xe ô tô.
Thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đối với vận tải hàng hóa, hoạt động bình thường, lái xe, người đi theo xe.
Phải đáp ứng các yêu cầu theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Và các quy định phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Sở Giao thông Vận tải Lai Châu cũng vừa có thông báo tạm dừng hoạt động kinh doanh vận chuyển hành khách tuyến cố định, liên tỉnh.
Bằng xe ô tô đi Điện Biên và ngược lại.
Thời gian tạm dừng kể từ ngày 3 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Các phương tiện từ Lai Châu đi các tỉnh, thành phố và ngược lại.
Có hành trình đi qua tỉnh Điện Biên và từ tỉnh Điện Biên đi các thành phố, tỉnh khác.
Và ngược lại, có hành trình qua tỉnh Lai Châu thì không được dừng, đỗ để trả đón khách.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Lào Cai cũng đã thông báo tạm dừng hoạt động kinh doanh vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Từ Lào Cai đi đến các tỉnh Điện Biên và chiều ngược lại từ ngày ba.
Theo đó, tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Bằng xe ô tô và đình chỉ hiệu lực của các loại phù hiệu.
Bao gồm xe tuyến cố định, xe hợp đồng, xe du lịch, taxi.
Từ tỉnh Lào Cai đi đến Điện Biên và ngược lại.
Trừ trường hợp đặc biệt, xe phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Chờ bệnh nhân đi cấp cứu, phòng chống thiên tai.
Hoặc các trường hợp đặc biệt khác theo sự chỉ đạo của Ban nhân dân tỉnh.
Bên cạnh những tỉnh có thông báo dừng hoạt động vận tải hành khách.
Đưa ra những biện pháp tương ứng với tình hình dịch.
Một số tỉnh thành mở lại hoạt động vận tải hành khách.
Nhưng lượng khách vắng vẻ, phần lớn là do tâm lý ngại dịch của người dân.
Theo đó, một số tỉnh thành phía Nam mở lại hoạt động vận tải hành khách.
Nhưng lượng khách vắng do tâm lý người dân lo ngại dịch COVID-19.
Ngày 5 tháng 11, theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang.
Đến nay, sở này có văn bản thống nhất ý kiến tổ chức kết nối.
Lại hoạt động kinh doanh vận tải hành khách tuyến cố định, liên tỉnh.
Đến 15 tỉnh thành phố. Các địa phương kết nối gồm.
Cần Thơ, Vĩnh Long, Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Lâm Đồng, Tây Ninh, Khánh Hòa.
Hậu Giang, Đồng Tháp, Cà Mau, Kiên Giang, Tiền Giang, Tp Hcm, Trà Vinh.
Với tổng số 106 tuyến, tần suất từ 50 đến 100% tùy vào nơi đến.
Theo thống kê, sau khi được hoạt động lại, có hơn 55 lượt xe.
Xuất bến với khoảng gần 600 lượt khách đi lại, lượng khách không cao.
Hơn một tuần lần lượt cho hoạt động trở lại, 73 tuyến vận tải hành khách.
Từ Cần Thơ đi đến 15 tỉnh thành, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, đến nay vẫn còn nhiều doanh nghiệp án binh bất động.
Một số khác đã khai thác lại tuyến nhưng tỏ ra e dè.
Nguyên nhân là do tâm lý người dân vẫn còn ngại di chuyển.
Trong tình hình dịch bệnh căng thẳng và lo lắng về việc có phải thực hiện.
Cách ly y tế sau khi quay trở về địa phương hay không.
Thưa quý vị, trong diễn biến phức tạp khó lường trước dịch của COVID-19.
Trên địa bàn cả nước, các địa phương cần thích ứng linh hoạt, an toàn.
Kiểm soát dịch hiệu quả. Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định.
Tạm thời về thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quy định tạm thời này áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách.
Theo tuyến cố định liên tỉnh bằng xe ô tô có bến đi hoặc bến đến.
Nằm trong địa phương hoặc khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đi.
Đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương hoặc có nguy cơ thấp hơn.
Và ngược lại trên phạm vi toàn quốc. Đối với các địa phương, khu vực.
Có nguy cơ và bình thường mới thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Đối với hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn.
Phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất mười bốn ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh.
Covid mười chín có kết quả xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, không tham gia.
Chuyến đi khi có các triệu chứng như ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ và bình thường mới.
Đến địa phương, khu vực có nguy cơ cao hơn.
Phải tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, không tham gia.
Chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng.
Nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Thực hiện các biện pháp về phòng chống dịch của Bộ Y tế và từng địa phương nơi đến.
Điều kiện với lái xe, nhân viên phục vụ đã tiêm đủ liều vaccine.
Thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc PC COVID.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi lên ô tô.
Khi chuẩn bị hết thời hạn của giấy xét nghiệm, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Đến cơ sở y tế hoặc bến xe, trạm dừng nghỉ, chốt kiểm soát dịch.
Có tổ chức xét nghiệm SARS cov hai gần nhất trên hành trình để thực hiện xét nghiệm SARS cov hai.
Theo đúng quy định trước khi tiếp tục hành trình.
Sau chuyến đi, trường hợp lái xe, nhân viên phục vụ trên xe thực hiện nhiều vòng chuyến.
Lượt đi và lượt về và giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực.
Thì không cần xét nghiệm khi quay lại điểm đi, tuân thủ thông điệp 5K.
Tự theo dõi sức khỏe cho đến chuyến đi tiếp theo.
Nếu có biểu hiện các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rót họng.
Thì thông báo ngay cho cơ quan y tế địa phương để triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định. Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các địa phương vẫn đang nhanh chóng lên những phương án, biện pháp thích hợp để có thể thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Kính mong quý vị giữ gìn sức khỏe, nâng cao ý thức.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại